Thường trực Thành ủy Hà Nội đã họp đánh giá công tác tổ chức Tết Nguyên đán Mậu Tuất năm 2018 trên địa bàn thủ đô.
Và các kế hoạch trọng tâm sau Tết.
Theo đó, Hà Nội nghiêm cấm và sẽ xử lý nghiêm các trường hợp cán bộ, công chức, tập thể cơ quan, đơn vị.
Sử dụng xe công, sử dụng giờ làm việc để thăm hỏi, chúc Tết, tham gia lễ hội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì cuộc họp.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô đón Xuân Mậu Tuất 2018.
Trong không khí vui tươi, phấn khởi, an toàn và tiết kiệm, mọi người mọi nhà đều có Tết.
Thành phố thực hiện tốt chính sách đối với các gia đình có công, người nghèo, cán bộ hưu trí.
Đặc biệt quan tâm đến vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc.
Bên cạnh đó, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thủ đô được bảo đảm.
Không để.
Xảy ra các tình huống đột xuất bất ngờ, các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Không xảy ra trọng án, không xảy ra ủn tắc giao thông kéo dài và đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Biểu dương sự nỗ lực, cố gắng của các cấp ngành và người dân Hà Nội đã chuẩn bị cho Tết Mậu Tuất 2018.
Đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh, ngay sau Tết, các cơ quan đơn vị phải tập trung ngay vào việc tổ chức.
Và quản lý tốt các lễ hội đầu xuân. Đặc biệt phải quán triệt và thực hiện nghiêm túc việc cấm sử dụng xe biển xanh đi lễ hội.
Những năm trước, thành phố đã quán triệt nghiêm cấm nhưng vẫn còn xảy ra một số trường hợp vi phạm.
Đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị các cơ quan phải giám sát, kiểm tra chặt tình trạng này.